Sáng ngày 12 tháng 12 tại Hà Nội, Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách với sự hỗ trợ của tổ chức.
Oxfam đã tổ chức hội thảo lấy ý kiến về dự thảo thuế tài sản.
Theo một kết quả nghiên cứu, hiện 174 trên 193 quốc gia trên thế giới thực hiện thu thuế tài sản.
Với nhiều tên gọi khác nhau và thuế bất động sản ít tác động đến kinh tế hơn các loại thuế khác.
Như thu nhập, tiêu dùng. Thêm vào đó, việc thu thuế đối với bất động sản mà cụ thể là nhà trên đất.
Cũng có thể là nguồn thu quan trọng tại địa phương, qua đó cải thiện tiêu chí công như cơ sở hạ tầng, trường học. Hiện nay sau rất nhiều năm chúng ta đầu tư về hạ tầng thì cái việc mà chi phí cho cái chi tiêu cho việc mà duy trì cái hạ tầng công ở địa phương ấy, thì lại hầu như là rất hạn chế. Ví dụ chúng ta xây một cái trường rất là đẹp, đúng không? Nhưng mà vấn đề để duy trì nó đẹp trong nhiều năm thì phải có một cái chi phí duy trì nó. Nhưng ngân sách các địa phương hiện nay đều đang rất là khó khăn. Thì cái luật thuế liên quan đến bất động sản để cung cấp cái là ngân sách địa phương là rất cần thiết. Tuy nhiên để áp dụng nó cũng như để tạo sự đồng thuận thì phải có một số điều kiện nhất định. Ví dụ như là minh bạch và trách nhiệm giải trình trong việc sử dụng các.
Tuy nhiên cũng có ý kiến cho rằng cần cân nhắc xem xét cẩn trọng căn cứ giá để tính thuế tài sản.
Nhất là bất động sản nhà trên đất. Dựa trên cái giá nào để xác định cái tài sản đó? Nếu như chúng ta sử dụng cái khung giá của nhà nước hiện nay.
Theo nhóm chuyên gia đưa ra cái khuyến cáo là cái mức từ 1 đến 2 tỷ. Tuy nhiên nếu chúng ta lại sử dụng cái cơ sở là tính giá theo đúng giá thị trường thì cái ngưỡng có thể nó phải vượt lên trên cái mức đó. Chúng ta phải có một cái ngưỡng thu làm sao để không ảnh hưởng đến những cái người mà đang là tiêu dùng ở mức tối thiểu nhưng mà lại điều tiết được những cái người đang sở hữu rất nhiều tài sản. Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, thuế tài sản sẽ khó là một sắc thuế bền vững.
Nếu chi tiêu công.
Không thúc đẩy phúc lợi và năng suất toàn xã hội.
Thêm vào đó, tính minh bạch giải trình là điều rất quan trọng để thực thi tốt chính sách thuế này nếu được đưa vào cuộc sống.